Thế còn cái góc nhìn của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Cẩm Phương thì sao?
Chị thấy rằng là cái điều gì khiến cho mỗi một người cần phải chú tâm đến cái việc đi khám sức khỏe định kỳ?
Vâng, tôi cũng hoàn toàn nhất trí với ý kiến đưa ra của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng.
Đó là đối với những cái bệnh, đặc biệt là bệnh ung thư.
Nếu như chúng ta được phát hiện sớm thì hoàn toàn có thể chữa khỏi được.
Và ở cái thời điểm đó nếu như được phát hiện sớm thì chúng ta có thể điều trị phẫu thuật bảo tồn.
Hoặc là chúng ta chỉ phẫu thuật cắt bỏ cái tổn thương đó thôi.
Mà không phải cần phải áp dụng đến các biện pháp điều trị bổ trợ khác.
Tốn kém và đắt tiền như là hóa chất hoặc là xạ trị hoặc là điều trị đích hoặc là điều trị miễn dịch.
Và ở cái giai đoạn sớm thì cái việc điều trị bao giờ cũng đem lại được cái hiệu quả điều trị tối ưu nhất.
Và đặc biệt là có thể điều trị khỏi được mà cái chi phí điều trị ở cái mức thấp nhất.
Vietlife Antican là sản phẩm nano dược liệu hỗ trợ tăng cường miễn dịch và sức khỏe, được sản xuất bởi nhà máy nano sinh phẩm Việt Lai. Đứng đầu là giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đức Nghĩa, nguyên viện phó Viện Hóa học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam. Antican có nhiều ưu điểm vượt trội như đột phá công nghệ nano solid lipid, giúp.

hình đầu là giáo sư tỉnh sinh huyện đức nghĩa huyện huyện phó huyện hồ học huyện hà nông và học phá công nghệ việt nam

bia lentica được kết hợp hợp đá từ các hóa trị thiên nhiên và các thủy phần chứng như
nano cocumin từ nghệ vàng nano ginger từ củ rùi nano tin từ hoa rẻ
Giảm các triệu chứng của viêm dạ dày, tá tràng, đặc biệt an toàn khi sử dụng lâu dài.
Meloxicam thường sử dụng cho các đối tượng như sau.
Người mắc các bệnh lý mãn tính, sức khỏe và hệ miễn dịch suy giảm.
Thường có các bệnh lý liên quan tới sự đột biến do gốc tự do gốc oxy hóa gây ra.
Như đang điều trị với các thuốc có nghi độc tính hay tia xạ, bị viêm loét dạ dày tá tràng, trào ngược dạ dày.
Để được tư vấn hoặc tham khảo thêm thông tin, hãy truy cập website www.antican.vn hoặc vui lòng gọi điện tới hotline.
24 7301 499 hoặc 091 4307 022.
Hệ thống phòng khám đa khoa Việt Life chính thức đi vào hoạt động từ ngày 6 tháng 6 năm.
2010, hiện đang thu hút đội ngũ chuyên gia giỏi, nhiều năm kinh nghiệm đến từ các bệnh viện đầu ngành trên toàn quốc.
Bên cạnh đó, Việt Anh đầu tư cơ sở vật chất, hệ thống máy móc, trang thiết bị hiện đại.
Đảm bảo kết quả chẩn đoán lâm sàng chính xác và đưa ra tư vấn hướng điều trị tốt.
Khách hàng không chỉ cảm nhận được sự chuyên nghiệp trong phục vụ mà còn nhận được sự chăm sóc chu đáo.
Ân cần đến từ đội ngũ lễ tân, điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Beeline cam kết đưa ra giải pháp tối ưu cho vấn đề sức khỏe của gia đình bạn.